Chiều nay ngày 3 tháng 11 tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu học sinh sinh viên dân tộc thiểu số tiêu biểu năm 2000.
Tại buổi gặp mặt, đoàn đại biểu học sinh sinh viên dân tộc thiểu số tiêu biểu báo cáo với Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng thành tích học tập trong những năm học vừa qua.
Đã có nhiều học sinh sinh viên dân tộc thiểu số đạt học sinh giỏi quốc gia và xét tuyển vào đại học cũng như đạt các huy chương vàng, bạc, đồng tại giải thi đấu thể thao khu vực Đông Nam Á và châu Á.
Đánh giá cao những thành tích của các em học sinh sinh viên dân tộc thiểu số, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định.
Đảng, Nhà nước luôn quan tâm và dành những chính sách ưu đãi cho đồng bào dân tộc thiểu số, nhất là các em học sinh sinh viên.
Tạo điều kiện tốt nhất để các em có điều kiện phát huy tài năng, trí tuệ của mình trong xã hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng mong rằng các em học sinh sinh viên sẽ giữ vững thành tích đã đạt được, có nhiều đóng góp cho quê hương đất nước.